Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 thu hút sự tham gia của 8 đoàn, trong đó có 6 đoàn quốc tế là Lào, Trung Quốc, Nhật Bản, Philippines, Brunei và Myanmar.
Đến thời điểm này thì tất cả các đoàn nhạc quốc tế tham dự nhạc hội đều đã có mặt tại Hà Nội.
Ngay trong sáng nay, hơn 300 nhạc công đã có buổi tập dượt đầu tiên cho buổi biểu diễn hòa nhạc diễn ra vào tối ngày 10 tháng 7 tại quảng trường Lý Thái Tổ.
8 giờ sáng, các đoàn nhạc đến từ các quốc gia tham dự Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 có mặt tại nhà hát Âu Cơ Hà Nội để tham gia buổi tập luyện chung.
Đã từng biểu diễn ở nhiều sự kiện âm nhạc quốc tế, nhưng với nhạc trưởng Santo Shingo, đoàn nhạc cảnh sát Nhật Bản tham dự nhạc hội tại Việt Nam lần này mang lại cho ông một cảm xúc đặc biệt.
Đoàn nhạc cảnh sát Nhật Bản có 6 thành viên tham gia, lần này chúng tôi chuẩn bị rất nhiều ca khúc.
Thuộc các thể loại nhạc khác nhau.
Đây đều là những tác phẩm âm nhạc mà cả thế giới và người dân Nhật Bản đều yêu thích.
Hy vọng khán giả sẽ cảm thấy hài lòng khi thưởng thức.
Dự kiến trong 90 phút của buổi hòa nhạc, khán giả không chỉ được thưởng thức các tác phẩm âm nhạc của Việt Nam mà còn có các tác phẩm của nhiều nước khác do các nghệ sĩ cảnh sát của nhiều quốc gia biểu diễn.
Tham dự nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022, đoàn cảnh sát Philippines có hơn 30 thành viên.
Thông qua các tác phẩm được biểu diễn ở sự kiện này, đoàn mong muốn sẽ thúc.
Đẩy quan hệ giữa Philippines với Việt Nam và các quốc gia tham dự.
Đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam và tôi rất là vinh dự và tự hào khi được tham gia nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN năm nay.
Tại sự kiện này, chúng tôi muốn giới thiệu đến khán giả tác phẩm Sự kỳ diệu của âm nhạc và Anak.
Đây đều là sáng tác của các nhạc sĩ nổi tiếng của Philippines.
Nội dung nói về ước mong một cuộc sống tươi đẹp và ca ngợi những giá trị của cuộc sống.

Trên 300 nhạc công của các đoàn tham gia nhạc hội sẽ cùng biểu diễn bài trống cơm.
Dân ca Đồng bằng Bắc Bộ, chuyển soạn nhạc sĩ Đỗ Hồng Quân và tác phẩm Hành khúc Công an Nhân dân Việt Nam sáng tác nhạc sĩ Trọng Bằng.
Màn biểu diễn này truyền tải thông điệp cao nhất của Bộ Công an Việt Nam về tình đoàn kết.
Mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa lực lượng cảnh sát các nước.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia vì nền hòa bình, vì lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Thông điệp của hai tác phẩm này, thứ nhất là bài Trống cơm thì là nó mang màu sắc của dân tộc.
Của văn hóa của Việt Nam để muốn lan tỏa đến các bạn bè quốc tế.
Và tác phẩm thứ hai là tác phẩm Hành khúc Công an, là một tác phẩm mà mang theo đúng chủ đề của nhạc hội.
Để cùng với các lực lượng khác luôn luôn.
Phải đoàn kết sánh vai và đoàn kết trong công tác phòng chống tội phạm cũng như là giao lưu quốc tế.
Những tác phẩm được lựa chọn biểu diễn lần này hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả một đại tiệc âm nhạc lôi cuốn và nhiều màu sắc.
Qua buổi hòa nhạc, công chúng sẽ có điều kiện hiểu hơn về sinh hoạt văn hóa tinh thần của lực lượng công an nhân dân.
Có nhiều cảm xúc đẹp về tình hữu nghị, đoàn kết giữa nhân dân các nước, lực lượng cảnh sát các nước.